Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Chủ tịch, Tổng Giám đốc Tập đoàn DP World của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, ông Sultan Ahmed bin Sulayem.
Bày tỏ vui mừng khi Chủ tịch tập đoàn DP World sang thăm, làm việc tại Việt Nam, Thủ tướng hy vọng chuyến thăm sẽ mở ra nhiều hướng hợp tác mới giữa DP World với phía Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định doanh nghiệp nước ngoài đầu tư vào Việt Nam là thành phần quan trọng của nền kinh tế Việt Nam và cho biết thời gian qua, Việt Nam đạt được nhiều kết quả trong lĩnh vực thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Tính đến hết năm 2015, Việt Nam đã có 21.000 dự án từ 115 quốc gia và vùng lãnh thổ với tổng số vốn hơn 300 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng nhấn mạnh, Chính phủ Việt Nam cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam sẵn sàng lắng nghe, chia sẻ, tháo gỡ.
Các khó khăn đối với các nhà đầu tư nước ngoài nói chung và tập đoàn DP World nói riêng, đồng thời tạo môi trường cạnh tranh lành mạnh, bình đẳng, công bằng cho các doanh nghiệp.
Chủ tịch Tập đoàn Cảng Quốc tế DP World, ông Sultan Ahmed bin Sulayem cho biết, tập đoàn rất tin tưởng vào triển vọng phát triển kinh tế của Việt Nam.
Trong đó, tập đoàn đánh giá cao tiềm năng phát triển cảng biển, logistics của Việt Nam.
Ông Sultan Ahmed bin Sulayem cho rằng Việt Nam có lợi thế về nguồn nhân lực.
Đây là yếu tố quan trọng để phát triển các khu công nghiệp.